Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả bước đầu đạt được thì việc lai tạo và khuyến khích người dân sử dụng giống lúa mới trong thời gian qua vẫn còn gặp nhiều khó khăn và dự kiến sẽ còn kéo dài trong thời gian tới.